Thưa quý vị, dịch bệnh đang diễn biến ngày càng phức tạp, biến chủng mới với độ lây lan nhanh nên việc nhiễm bệnh rất dễ xảy ra, nhất là trong cộng đồng.
Trong khi cả nước thì đang chung tay thực hiện mọi biện pháp để phòng chống dịch bệnh, thì vẫn có những đối tượng không những không chấp hành quy định giãn cách xã hội mà còn cố tình chống đối, thậm chí là tấn công lực lượng chức năng tại các chốt phòng dịch.
Và mục tiêu điểm thời sự ngày hôm nay, chúng tôi sẽ phân tích rõ hơn về tình trạng này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Mày có dễ không? Mày có cái dễ cái gì? Mày bỏ điện thoại hay không? Con chó mày bỏ điện thoại giết mày chết luôn.
Khác hẳn với thái độ hung hăng khi tấn công lực lượng chức năng tại chốt kiểm dịch khu đô thị Tân Tê Đô vào tối ngày 15 tháng 8, khi bị đưa về trụ sở công an huyện Đan Phượng, đối tượng Đỗ Đăng Thiện đã tỏ ra hối lỗi.
Hôm đó tôi vào trong bà nội có uống mấy lon bia, thế là trên đường về tôi có say.
Thì tôi có lời nói đó, tôi xuống thiếu cái ấy, tôi có va chạm với cả hai đồng chí dân quân cùng xã.
Tôi có hành vi thiếu tôn trọng, mong quý cơ quan rồi cải tạo điều kiện cho tôi.
Còn đây là hình ảnh được ghi lại vào đêm ngày 19 tháng 8 tại khu vực đường 32 thuộc địa phận huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Trước khi đâm đổ rào chắn của chốt kiểm soát dịch bệnh và bị lực lượng công an.
Bắt giữ, hai đối tượng này đã dùng điếu cày tấn công gây thương tích cho lực lượng chức năng tại hai điểm chốt phòng dịch.
Lý do chỉ đơn giản, vì bạn gái muốn ăn sữa chua nên Đức đã rủ bạn vượt chốt mang đồ cho người yêu.
Cháu chạy về đường Minh Khai thì không chạy nữa, cháu quay đầu lại, cháu dùng điếu vụt vào gậy của con Viên ạ.
Thì không may thì gậy bật vào tay chú ý, cháu thông qua.
Cháu lên đoạn tre thứ hai thì có cái xe quê đổ sắt đấy, cháu vụt vào mồm của anh đoàn viên ạ.
Thì bọn cháu lại thông về đoạn chốt tầng L6 ạ.
Thì cháu và Điệp lao qua.
Nhìn những hình ảnh này, ai cũng bức xúc với hành vi tấn công người thi hành công vụ tại chốt phòng dịch.
Thậm chí khi bị khống chế đưa về trụ sở công an.
Người đàn ông này vẫn liên tục quanh co chối tội. Nhặt gạch như nào đấy, đấy. Thì là để anh nhặt gạch, anh đập cái xe đi. Anh khai báo không thành khẩn, hành vi của anh nó rất là rõ. Đấy. Thế đấy, đúng không? Video người ta đã thể hiện hết lên rồi. Đấy, đấy anh nhìn thấy chưa? Ừ. Anh nhìn thấy chưa? Này, đấy. Anh còn lôi đồng chí Cường. Thế quyết không cho anh đạp xe, đập xe này. Hả? Anh đạp xe, anh đạp đồng chí Cường. Anh không đạp Cường, anh bảo anh không đạp Cường. Này, anh còn giật khẩu trang của đồng chí Cường này.
Theo Công an Hà Nội, từ đầu tháng 8 đến nay có 17 vụ chống người thi hành công vụ.
Trong đó, lực lượng công an đã khởi tố 14 vụ với 14 bị can.
Hiện ba vụ đang điều tra làm rõ.
Đối với lực lượng công an chúng tôi, chúng tôi luôn quán triệt rõ.
Chấp hành nghiêm điều lệ theo cái quy định của ngành.
Tư thế, lễ tiết, tác phong và mềm dẻo, nhưng bên cạnh đấy rất cương quyết, thuyết phục.
Lấy cái phòng ngừa, lấy cái thuyết phục là chính. Nhưng trường hợp cố tình thì vẫn phải xử lý nghiêm.
Trong thời điểm cả hệ thống chính trị đều nỗ lực vào cuộc, chung tay đẩy lùi đại dịch COVID-19.
Thì lúc này hành vi chống đối người thi hành công vụ không còn là mang tính cá nhân nữa.
Mà đã là hành vi xâm phạm quyền lợi.
Sát điều tra công an huyện đã ra quyết định khởi tố ba đối tượng với tội danh chống người thi hành công vụ. Việc xử lý hình sự đối với các đối tượng này là hoàn toàn hợp lý.

vừa giúp người dân không vi phạm pháp luật và trên hết thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay

Nhân này sẽ giúp lực lượng chức năng có những ứng xử phù hợp, vừa tạo tính nghiêm minh của pháp luật, vừa giúp người dân không vi phạm pháp luật và trên hết thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay. Chúng tôi cho rằng là thứ nhất là có thể là xuất phát từ các cái cá nhân của các cái đối tượng. Cá nhân này thì có những cái tính chất mà liên quan đến cái tính cách của họ.
Thứ hai nữa là các cái cá nhân này cũng có thể là những người mà muốn thể hiện cái tôi cá nhân của mình ở trong cộng đồng.
Thứ ba nữa là chúng ta cũng không thể loại trừ.
Có những trường hợp là đằng sau của những cá nhân bị kích động này.
Lại có những cái nhóm người để thực hiện các hoạt động cản trở đối với lại những người đang thi hành công vụ.
Và với cái mục đích mà đằng sau các cái nhóm đối tượng này có cái xu hướng thì tiến hành chỉ đạo.
hoặc là làm việc
Xúi giục hoặc là lôi kéo.
Để giảm thiểu câu chuyện này thì thực ra nó đang có hai cái vế mà chúng ta buộc phải.
Cần được nhắc đến cho nó đầy đủ, đảm bảo sự công bằng.
Đó là đối với người dân thì việc tuân thủ pháp luật.
Nó cũng là nghĩa vụ của anh.
Việc anh hoàn toàn có quyền khiếu nại nếu như cơ quan người thực thi công vụ.
Có những hành vi sai trái làm xâm phạm đến quyền lợi ích hợp pháp của anh.
Nhưng không có nghĩa rằng anh được quyền đáp trả lại theo cách vô pháp luật như vậy.
Bởi vì ai sai đâu thì xử lý đó.
Còn đối với cơ quan chức năng, trực tiếp là những người thực thi công vụ.
Rõ ràng việc phải tiếp xúc ngoài trực tiếp với người dân trong những hoàn cảnh như thế này.
Thì nó là việc trách nhiệm.
Cũng là cái nghĩa vụ.
Của anh đối với công việc.
Nhưng cũng cố gắng làm sao để có giữ được một thái độ tốt nhất.
Hòa nhã, đảm bảo với nguyên tắc nhẹ nhàng.
Bên cạnh đội ngũ y bác sĩ trực tiếp đối đầu với dịch bệnh.
Thì các lực lượng đảm bảo an ninh trật tự như công an, quân đội cũng đang gồng mình.
Tạo một lá chắn để bảo vệ, kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh.
Trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Chỉ cần một cá nhân ý thức kém, không tuân thủ công tác phòng dịch.
Thì những nỗ lực của cả cộng đồng đều có thể nguy cơ đổ sông đổ bể.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Với hành vi dùng nhiều từ ngữ nhằm vu khống, bôi nhọ danh dự.
Và uy tín của lực lượng trực chốt phòng chống dịch.
Một thanh niên trú ở xã Diên Thạnh, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bị lực lượng chức năng xử phạt hành chính 5 triệu đồng.
vào chiều ngày mười năm tháng năm
Tám người này đi xe máy từ Diên Khánh xuống Nha Trang.
Và bị tổ công tác liên ngành phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Của xã Vĩnh Trung, thành phố Nha Trang lập biên bản vi phạm hành chính.
Do không có các giấy tờ cần thiết theo quy định.
Sau khi nhận quyết định xử phạt vi phạm hành chính vào ngày 27 tháng 8.
Người này đã đăng tải thông tin kèm hình ảnh trên trang Facebook cá nhân của mình.
Trong đó có nhiều từ ngữ sai sự thật, xúc phạm uy tín của lực lượng công an.
Làm ảnh hưởng xấu đến công tác phòng chống dịch bệnh tại địa phương.
Sau khi đăng bài viết khoảng 30 phút, thanh niên này đã tự gỡ bỏ bài viết này.